Trong hai ngày 24 và 25 tháng 4 tại Hà Nội, Hội Tan máu bẩm sinh Việt Nam phối hợp Viện Huyết học.
Truyền máu Trung ương và các đơn vị liên quan tổ chức hội nghị khoa học về thalassemia toàn quốc.
Lần thứ ba hưởng ứng Ngày Thalassemia Thế giới mùng 8 tháng 5 năm 2019 với thông điệp.
Chung tay đẩy lùi bệnh tan máu bẩm sinh vì sức khỏe dòng máu Việt.
Bệnh thalassomy hay còn gọi là bệnh tan máu bẩm sinh, là bệnh máu di truyền bẩm sinh.
Phổ biến trên thế giới cũng như ở Việt Nam. Nếu không được điều trị kịp thời.
Bệnh nhân có thể gặp phải các biến chứng nặng nề, thậm chí có nguy cơ tử vong.
Theo báo cáo tại hội nghị, kết quả bước đầu khảo sát tình trạng mang gen bệnh thalassomy.
Trên toàn quốc năm 2017 cho thấy, hiện nay ở Việt Nam có khoảng trên 12 triệu người mang gen bệnh thalassemia.
Người bị bệnh và mang gen bệnh có ở tất cả các tỉnh, thành phố, ở tất cả các dân tộc trên toàn quốc.
Thalassemia là vấn đề của toàn xã hội, ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế, đời sống và tương lai của giống nòi.
Phòng bệnh là biện pháp kiểm soát hiệu quả nhất, cùng với đó, sự vào cuộc của các bộ, ban ngành.
Các cấp và toàn thể xã hội để góp phần kiểm soát bệnh, khống chế sự phát triển của nguồn gen bệnh.
Hạn chế trẻ em sinh ra bị bệnh, cải thiện chất lượng sống cho người bệnh và nâng cao chất lượng dân số Việt Nam.